Từ đầu năm đến nay, thì bà con ngư dân ở vùng biển Bãi Ngang, tỉnh Quảng Trị rất vui mừng và phấn khởi.
Vì chúng đậm mùa ruốc biển hay còn gọi là khuyết biển.
Và nhờ thay đổi cách làm cũng như là ngư lưới cụ nên là bà con ngư dân vừa được mùa lại đánh bắt có hiệu quả.
Anh Nguyễn Văn Hạnh rất phấn khởi khi đánh bắt được mùa ruốc.
Từ đầu năm đến nay, anh Hạnh đi hai chuyến biển, trừ chi phí, anh thu về hơn 20 triệu đồng. Ngư dân làm biển ở đây thì nói chung về được mùa. Lúc nhiều thì nói chung một thuyền khoảng nhiều là khoảng.
Do thời tiết thuận lợi, năm nay con ruốc xuất hiện rất nhiều trên địa bàn một số xã vùng biển bãi ngang của tỉnh Quảng Trị.
Giá ruốc biển năm nay cao hơn so với các năm trước.
Vụ ruốc năm nay nhiều ngư dân ở xã Vĩnh Thái thu được từ 50 đến 150 triệu đồng.
Tính đến thời điểm này, riêng ngư dân xã Vĩnh Thái đã đánh bắt được hơn 600 tấn ruốc biển, đạt 80% so với kế hoạch đề ra của cả năm. Xã nhà cũng đang có cái chủ trương là để cùng với các cái ngân hàng rồi tạo điều kiện.
đạt tám mươi so với kế hoạch đề ra của cả năm
Không chỉ được mùa ruốc biển, mùa đánh bắt năm nay.
Ngư dân ở tỉnh Quảng Trị còn đánh bắt được nhiều loại thủy hải sản khác.
Một mùa đánh bắt đầy niềm vui của ngư dân vùng ven biển Bãi Ngang, tỉnh Quảng Trị.